Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại cuộc họp về vấn đề sân gôn trong sân bay Tân Sơn Nhất ngày 12 tháng 6.
Thủ tướng kết luận, thời gian qua ý kiến xã hội, cử tri và đại biểu Quốc hội phản ánh nhiều.
Về sân gôn trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, gây khó khăn trong việc mở rộng sân bay.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông vận tải hàng không.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì thuê tư vấn chuyên ngành nước ngoài.
Có đủ năng lực, kinh nghiệm để khảo sát, nghiên cứu đề xuất các phương án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Cả về phía bắc khu vực sân gôn và phía nam, nâng tổng công suất đạt khoảng 45 triệu khách trên một năm.
Thủ tướng cũng yêu cầu sau khi tư vấn hoàn thành việc xây dựng các phương án.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ Xây dựng, Bộ Quốc phòng, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan thành lập hội đồng thẩm định.
Có ý kiến chính thức, khẩn trương báo cáo Thường trực Chính phủ trước tháng 12 năm 2015.
Về các vấn đề liên quan đến sân gôn trong sân bay Tân Sơn Nhất, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng chỉ đạo.
Dừng hoạt động xây dựng tất cả các công trình liên quan hạ tầng phụ trợ sân gôn như khu biệt thự.
trung cư, nhà hàng, khách sạn, trường học, đồng thời ra soát các vấn đề liên quan đến đầu tư.
Khai thác, quản lý sân gôn, đặc biệt là việc sử dụng quỹ đất trong sân bay Tân Sơn Nhất.
Đáp ứng yêu cầu đảm bảo quốc phòng an ninh, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho hoạt động hàng không.
Và phát triển kinh tế xã hội.